Tại thành phố Cần Thơ đã diễn ra giải bóng đá Press Cup đồng bằng sông Cửu Long 2019.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ giải bóng đá các cơ quan báo chí toàn quốc Press Cup 2015.
Nhằm hướng tới chào mừng 93 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Giải đấu năm nay tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long có 7 đội tham gia tranh tài.
Được chia thành hai bảng thi đấu vòng tròn tính điểm, chọn bốn đội vào bán kết.
Hai đội vào chung kết tranh cúp vô địch giải bóng đá các cơ quan báo chí toàn quốc đã diễn ra lần thứ ba.
Nhưng tại đồng bằng sông Cửu Long, đây là giải đấu đầu tiên của anh em làm báo.
Giải sẽ được duy trì hàng năm để tạo sân chơi vui tươi lành mạnh, gắn bó, giao lưu, chia sẻ và học hỏi sau những giờ lao động mệt nhọc.
Tại giải bóng đá Fed Cup đồng bằng sông Cửu Long đã được chọn một đội là Đài Phát thanh Truyền hình Sóc Trăng.
Sẽ tham dự giải bóng đá các cơ quan báo chí toàn quốc tại thành phố Vinh, Nghệ An.
Từ ngày bảy đến ngày 10 tháng 6 năm 2018 tới.